Vào khoảng 4 giờ 30 phút sáng ngày 26 tháng 12, tại xóm Lương Bình 2, xã Sơn Phú, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Đã xảy ra vụ án mạng nghiêm trọng khiến cho 5 người thiệt mạng và một người bị thương nặng.
Nghi phạm gây án là đối tượng Hoàng Văn Chín, sinh năm 1976, trú tại xóm Lương Bình 2, xã Sơn Phú, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Chín đã dùng dao chém tử vong 5 người và làm một người bị thương nặng.
Danh tính của 5 người tử vong gồm vợ Chín là Ma Thị Hường sinh năm 1976, anh Lường Văn Bánh sinh năm 1974 là anh rể của Chín.
Anh Hoàng Văn Luận sinh năm 1975, chị Trần Thị Hường sinh năm 1984, anh Hoàng Văn Nam sinh năm 1994, cùng chú xóm Lương Bình 2.
Riêng anh Lường Văn Hoàng sinh năm 1966 bị thương nặng và đang được cấp cứu tại bệnh viện, đối tượng đã bỏ trốn sau khi gây án.
Ngay sau khi xảy ra vụ án, Công an tỉnh Thái Nguyên đã huy động nhiều lực lượng để truy bắt hung thủ. Đến 10 giờ sáng, đối tượng đã bị bắt.
Hiện vụ án đang được Công an tỉnh Thái Nguyên tiếp tục điều tra làm rõ.